Sau 3 ngày làm việc, hôm nay Quốc hội đã kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá bốn bộ trưởng tham gia chất vấn đều bám sát vấn đề đại biểu đặt ra.
Và mong các bộ trưởng sớm thực hiện lời hứa của mình trước Quốc hội và cử tri.
Bộ Nông nghiệp, Bộ Công Thương và hôm nay thì chúng ta cũng thấy rằng là Bộ Nội vụ và Bộ Thông tin Truyền thông.
Thì mỗi chức trách của người đứng đầu của các bộ, tôi thấy có sự nỗ lực rất là lớn để làm chuyển biến rõ nét cái ngành của mình.
Trong các bộ trả lời hôm nay thì tôi thấy rằng là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn trả lời vừa dí dỏm.
Mà cũng trả lời sâu sắc những vấn đề mà các đại biểu chúng tôi đặt ra.
Tôi mong mỏi thế này này, các bộ trưởng cần phải trả lời rõ hơn nữa những cái giải pháp thật căn cơ để mà giải quyết cái vấn đề tồn đọng.
Ví dụ những cái vấn đề.
Quản lý cán bộ công chức này để làm sao mà đánh giá cho cán bộ công chức này, đánh giá cho sát cái chất lượng đội ngũ cán bộ công chức này.
Rồi vấn đề giải quyết những cái nguyện vọng, những cái bất cập về cái đội ngũ viên chức, mà nhất là về giáo viên họ đang hợp đồng này.
Những cái đó rất là bức xúc.
Thì bốn bộ trưởng là đã nắm chắc cái nhiệm vụ chức năng của bộ mình cũng như là nắm chắc công việc.
Đã giải thích hầu hết là cơ bản các cái ý kiến của cử tri thông qua đại biểu Quốc hội.
Và có những ý kiến chưa có thỏa mãn thì các đại biểu Quốc hội đã tranh luận trở lại.
Và với sự điều hành uyển chuyển của Chủ tịch Quốc hội thì các vấn đề cũng đã được làm rõ.
Và tôi hy vọng là qua cái chất vấn này thì sau Chủ tịch Quốc hội sẽ có cái.
Và Quốc hội sẽ có cái nghị quyết và chất vấn, trả lời chất vấn và các bộ trưởng nên thực hiện các lời hứa của mình.